Xuất khẩu điện thoại và linh kiện điện thoại của Việt Nam trong năm 2019 đạt 51,8 tỷ usd, chiếm 19,7 tổng kim ngạch xuất khẩu.
Trong đó, trong số 6 mặt hàng đạt kim ngạch xuất khẩu trên 10 tỷ usd của năm thì điện thoại và linh kiện là ngành hàng có giá trị xuất khẩu lớn nhất.
Dù vậy, số liệu từ Tổng cục Thống kê cũng cho thấy tỷ trọng xuất khẩu của một số mặt hàng chủ lực vẫn thuộc về khu vực có vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài.
Trong đó, điện thoại và linh kiện chiếm 95%, điện tử, máy tính và linh kiện chiếm 82.